Trừ thì có hiệu quả. Chúng tôi cũng mong rằng là các chính quyền địa phương, đặc biệt là Ủy ban nhân dân cấp huyện, cấp xã tuyên truyền thông tin và chỉ đạo bà con phòng trừ kịp thời, hiệu quả và quyết liệt.
Bên cạnh dịch dày nâu bùng phát trên cây lúa, tỉnh Quảng Trị cũng đã phát hiện thêm bệnh lùn sọc đen ở nhiều chân ruộng lúa.
Vì vậy trong thời gian tới, bà con nông dân cần thường xuyên kiểm tra đồng ruộng của mình.
Bên cạnh đó, các ngành chức năng ở tỉnh Quảng Trị cần có phương án và hướng dẫn cho bà con phòng ngừa một cách triệt để nhất.
Hạn chế dịch dày nâu bùng phát và hại lúa trong giai đoạn làm đồng trổ bông và đặc biệt là vụ lúa đông xuân sắp tới.
Chiều ngày 24 tháng 7 tại thành phố Đà Nẵng đã tổ chức họp báo về chương trình Lễ hội giao lưu văn hóa Việt Nhật 2017 lần thứ tư.
Diễn ra trong 4 ngày từ ngày 27 đến ngày 30 tháng 7 tới.
tham gia chương trình lễ hội có trên một trăm năm mươi sàn hàng được thiết kế

Mang đậm nét văn hóa của cả hai nước.
Bên cạnh đó còn có sự tham gia của nhiều đoàn nghệ thuật nổi tiếng đến từ đất nước mặt trời mọc.
Hứa hẹn nhiều chương trình ấn tượng và đặc sắc.
Đến nay, thành phố Đà Nẵng cũng đã chuẩn bị kỹ lưỡng cho công tác tổ chức.
Cũng như đưa vào những chương trình mang nét đặc trưng văn hóa trong khu vực.
Như diễn tuồng, hát bài tròi, ẩm thực, múa truyền thống của đồng bào Cơ Tu.
Lễ hội là nhịp cầu kết nối, tăng thêm tình đoàn kết, hữu nghị.
Giao lưu phát triển kinh tế giữa Đà Nẵng, Nhật Bản nói riêng, Việt Nam, Nhật Bản nói chung.
Đây cũng là hoạt động thường niên hết sức có ý nghĩa tại Đà Nẵng từ năm 2014 đến nay.
Nằm trong chuỗi hoạt động thiết thực chào mừng 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác.
Và 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao, mùng 5 tháng 9 năm 1900.
mùng 5 tháng 9 năm 2017 giữa hai nước Việt Nam Lào.
Chiều ngày 24 tháng 7 tại Hà Nội đã diễn ra bế mạc lớp tập huấn nghiệp vụ.
Phong trào thanh niên năm 2017 cho hơn 20 đồng chí là lực lượng nòng cốt trong lãnh đạo.
Chỉ đạo công tác đoàn và phong trào thanh niên của Quân đội Nhân dân Lào.
Đến từ 18 cơ quan đơn vị thuộc Bộ Quốc phòng Lào.
Lớp tập huấn diễn ra trong vòng một tháng với nhiều nội dung khác nhau như bồi dưỡng kiến thức.
Kỹ năng cũng như trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm tổ chức thực hiện công tác đoàn.
Và phong trào thanh niên trong quân đội, nhất là ở đơn vị cơ sở, giữa cán bộ đoàn.
Cán bộ đảm nhiệm công tác thanh niên quân đội hai nước.
Xen kẽ với các hoạt động học tập, nghiên cứu trên giảng đường.
Các học viên tham quan mô hình và đi thực tế tại quân khu 2, quân khu 4, quân đoàn 1.
Tập đoàn Viễn thông Quân đội Việt Theo.
Qua lớp tập huấn, các học viên đã có cơ hội nghiên cứu thực tiễn.
So sánh liên hệ giữa lý luận và thực tiễn khi tham quan các hoạt động, mô hình, huấn luyện.
Chiến đấu tại các đơn vị doanh nghiệp của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Và tham quan một số di tích lịch sử cách mạng, văn hóa.
Qua đó hiểu sâu sắc hơn về đất nước, con người Việt Nam.
Đây cũng là hoạt động có ý nghĩa nhằm tăng cường tình đoàn kết hữu nghị.
Gắn bó mối quan hệ hợp tác, hiểu biết giữa thanh niên quân đội và nhân dân hai nước.
Thể hiện tình cảm, trách nhiệm, tinh thần đoàn kết, góp phần tô thắm thêm truyền thống đoàn kết.
Hiếu nghị keo sơn giữa hai nước Việt Nam Lào anh em.
Ngày 24 tháng 7, liên quan đến vụ tung tin máy bay rơi ở Nội Bài.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao PC 50 Công an tp Hà Nội.
Đã xác định cụ thể danh tính người đăng tải thông tin này.
Theo xác minh, người tung tin máy bay rơi là Phạm Thị Mùi.
Sinh năm 1990, quê tỉnh Ninh Bình và hiện ở Kim Giang, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Làm việc với cảnh sát, bước đầu Phạm Thị Mùi khai.
Xem trên trang cá nhân của một tài khoản Facebook khác.
Thấy 5 hình ảnh máy bay rơi cùng thời điểm Hà Nội đang mưa to.
Nên tin là thật. Mùi tả lại hình ảnh này.
Và bổ sung phần check in tại sân bay Nội Bài để đăng lên trang cá nhân tạo lòng tin.
Sau khi đăng tải, status của Mùi có hàng ngàn lượt xem, chia sẻ và bình luận.
5 phút sau, tìm kiếm trên Google không thấy thông tin về việc máy bay rơi.
Nên Mùi đã xóa thông tin này đi.
Tại cơ quan công an thì chị Mùi cũng thừa nhận là đây là cái thông tin do chị đưa lên.
Do chị nghĩ rằng là nhận được cái hình ảnh đấy là chị nghĩ rằng đấy là ở Nội Bài.
Tự chị đưa.
Đấy là Nội Bài nhưng thực ra là không phải là Nội Bài.
Và chị cũng thừa nhận đấy là cái thông tin chị đưa lên là cái thông tin không đúng sự thật.
Tại cơ quan công an, Phạm Thị Mùi cho biết lập tài khoản Facebook từ năm 2005 để kinh doanh online.
hiện nay facebook này có khoảng ba tám trăm tám mươi chín bạn bè và hơn mười tám trăm năm mươi bốn người theo dõi

Người theo dõi. Với hành vi trên, Mùi sẽ bị phạt từ 10 đến 20 triệu đồng.
Vi của chị Phạm Thị Mùi này là đưa cái thông tin sai sự thật.
Và nó đã ảnh hưởng trực tiếp đến uy tín của cái cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Và của cái sân bay quốc tế Nội Bài.
Và cái hành vi này của chị đã vi phạm vào Nghị định 174.
NDCP ngày 13 tháng 11 năm 2013 của Chính phủ.
Quy định về xử phạt hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông.
Công nghệ thông tin và tần số vô tuyến điện.
Và cái hành vi này của chị đã phạm vào cái điểm G mục 3.
Của cái điều 66 trong cái nghị định này.
Và cái mức phạt là từ 10 triệu đến 20 triệu đồng.
Hiện phòng cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao PC50.
Công an thành phố Hà Nội đã chuyển hồ sơ vụ việc và Phạm Thị Mùi.
Cho công an quận Thanh Xuân xử lý theo thẩm quyền.
Trong phần tin thế giới, Nga cảnh báo về các biện pháp trừng phạt mới của Mỹ.
Bùng phát dịch sốt xuất huyết tại Malaysia.
Điện Kremlin vừa đưa ra cảnh báo rằng các biện pháp trừng phạt mới của Mỹ nhằm vào Nga sẽ gây.
Tác động xấu tới các lợi ích của cả hai nước trong bối cảnh Quốc hội Mỹ chuẩn bị thông qua các biện pháp trừng phạt.
chồng nói rằng người phát ngôn điện kremlin dmitry peskov nêu rõ nga đã tham gia các biện pháp trừng phạt mới của mỹ
Rõ, Nga coi các biện pháp trừng phạt của Mỹ là phản tác dụng và gây phương hại cho lợi ích của hai nước.
Trước đó, Chủ tịch Hội đồng Liên bang Thượng viện Nga Valentina Matvienko cũng nói rằng các biện pháp trừng phạt mới chống Nga do Mỹ đề xuất dường như là một nỗ lực nhằm đẩy Moscow ra khỏi thị trường năng lượng châu Âu.
Phản ứng với lệnh trừng phạt của Mỹ với Nga, Chủ tịch Ủy ban châu Âu Jean-Claude Juncker nhấn mạnh rằng EU phải sẵn sàng hành động trong vài ngày tới nếu Mỹ thông qua lệnh trừng phạt nhằm vào Nga mà không xem xét đến các mối lo ngại của EU.
Hôm qua, Liên Hợp Quốc cáo buộc Australia rút lui khỏi một thỏa thuận cho phép một số người tị nạn đang bị giam giữ trong những trại tị nạn ở Nam Thái Bình Dương tái định cư tại Australia.
Theo Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn UNHCR, hồi tháng 11 năm ngoái.
Cơ quan này đã nhất trí giúp tái định cư cho các thuyền nhân đến Mỹ trên cơ sở Australia sẽ tiếp nhận một số người có mối quan hệ họ hàng gần gũi ở Australia.
Tuy nhiên, mới đây Australia đã thông báo cho UNHCR rằng nước này từ chối tiếp nhận cả những người tị nạn này.
Những người này cùng với những người tị nạn khác trong các trại ở những nước láng giềng như Nauru và Papua New Guinea được thông báo rằng lựa chọn duy nhất của họ là ở lại đó hoặc bị chuyển đến Campuchia hay Mỹ.
Vị thế của London.
Một trong hai trung tâm tài chính lớn nhất thế giới đang phải đối mặt với những nguy cơ và rủi ro lớn đến từ việc nước Anh quyết định rời Liên minh châu Âu.
Thờ ơ trong việc bảo vệ vị thế của mình là tâm lý của nhiều người dân Anh hiện nay.
Thậm chí họ còn hoài nghi về vai trò của trung tâm tài chính London, cho rằng đó là nguyên nhân gây bất bình đẳng thu nhập.
Mức thu nhập trung bình của London cao hơn các vùng khác bởi tại đây có nhiều người được hưởng các ưu đãi lớn, nhưng lại phải đóng thuế chiếm tới 30% ngân sách quốc gia, bằng mức đóng góp của 37 thành phố lớn nhất nước này cộng lại.
Nếu London suy yếu, chính phủ Anh sẽ buộc phải cắt giảm trợ cấp vùng.
Xét tới yếu tố bên ngoài, London cũng có nguy cơ mất vị trí trung tâm tài chính vào tay các thành phố châu Âu khác như Paris của Pháp hay Frankfurt của Đức.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron mới đây hy vọng Paris sẽ được lợi từ Brexit.
Thành phố Frankfurt cũng đề xuất những quy định để bảo vệ người lao động muốn chuyển đổi việc làm từ London.
Nhiều thành phố khác đều đang nỗ lực cạnh tranh để thu hút các doanh nghiệp từ London về phía mình.
Malaysia đang phải đối phó với dịch sốt xuất huyết hết sức nghiêm trọng.
Theo ghi nhận thì tính từ đầu năm đến nay, nước này đã phải chữa trị cho hơn 50.000 ca nhiễm, trong đó có khoảng 120 trường hợp tử vong.
Tính đến giữa tháng 7 này, Malaysia đã ghi nhận 51.000 ca sốt xuất huyết, trong đó có 122 trường hợp tử vong.
Trong năm ngoái, tại Malaysia đã có trên 100.000 trường hợp mắc bệnh sốt xuất huyết, làm ít nhất 230 người tử vong.
Bộ Y tế Malaysia đã lên tiếng kêu gọi các cơ quan chức năng và người dân cùng chung tay chống lại dịch sốt xuất huyết đang có diễn biến xấu.
Bộ trên cũng đã tiến hành kiểm tra, giám sát công tác phòng chống dịch, nâng cao nhận thức của người dân và phun thuốc diệt muỗi tại các khu vực có nhiều muỗi trú ngụ.
Cũng tại một số quốc gia trong khu vực, số ca mắc và tử vong do xuất huyết tăng rất cao như Philippines, Malaysia, Sri Lanka.
Trong khi đó, việc phòng chống bệnh còn gặp khó khăn do dịch bệnh này chưa có vaccine phòng bệnh cũng như chưa có thuốc điều trị hiệu quả.
61 triệu trẻ em tại Trung Quốc quanh năm không được nhìn mặt cha mẹ hoặc bị bỏ rơi.
Con số này tương đương.
Với dân số của cả nước Anh. Nguyên nhân đến từ sự dịch chuyển lao động từ nông thôn ra thành phố của Trung Quốc.
Tại Trung Quốc, hàng chục triệu trẻ em đang lớn lên thiếu vắng sự chăm sóc của cha mẹ.
Các em được gắn cho cái tên gọi là thế hệ bị bỏ rơi tại Trung Quốc.
Thu nhập thấp, điều kiện sinh hoạt thiếu thốn là những lý do cho việc cha mẹ của nhiều em nhỏ ở nông thôn bỏ rơi con cái.
Họ thường lên các thành phố lớn kiếm sống, để lại con ở quê nhà cho ông bà trông, thậm chí để các em tự trông nom nhau.
Hậu quả của xu hướng này khá trầm trọng.
Khi nhiều em bị mắc các chứng bệnh về tâm lý như trầm cảm, tự kỷ.
Theo nghiên cứu, có tới 70% trẻ em bị bỏ rơi đối mặt với nguy cơ mắc trầm cảm.
Thống kê cho thấy các tỉnh An Huy, Hà Nam, Tứ Xuyên là những nơi có tỷ lệ trẻ bị bỏ rơi cao nhất.
Với gần 50% trẻ em nông thôn sống không có sự chăm sóc của cha mẹ.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của kênh truyền hình Nhân dân.